Sau 2 năm thực hiện thí điểm việc xây dựng đô thị thông minh tại quận 1 và quận 12 tp Hcm.
Tính tương tác giữa người dân và chính quyền đã được tăng lên, bước đầu mang lại hiệu quả đáng kể.
Và sau đây là phản ánh của truyền hình nhân dân.
Tại quận 1, sau 2 năm thực hiện thí điểm xây dựng đô thị thông minh.
Quận đã đẩy mạnh ứng dụng công nghệ, triển khai chính dịch vụ công trực tuyến.
Chuyển từ nộp hồ sơ trực tiếp sang nộp hồ sơ trực tuyến.
Quận cũng đã số hóa dữ liệu sổ hộ tịch 845.261 hồ sơ từ năm 1954 đến năm 2019.
Tiếp tục số hóa hơn 319 hồ sơ từ 2010 đến nay.
Người dân và doanh nghiệp đánh giá sự thay đổi tích cực từ những chuyển biến này.
Trong cái quá trình xây dựng thành phố thông minh để cho con người ta đi lại dễ dàng hơn.
Tiếp cận các cái công việc cũng như các dịch vụ vui chơi tiện ích dễ dàng hơn.
Rồi các cái dịch vụ công cho người dân có thể tích hợp.
Có thể sử dụng trên những cái giao diện cực kỳ đơn giản đi.
Còn tại quận 12, ngoài tương tác với người dân qua đường dây nóng của Ủy ban Nhân dân và công an.
Thì quận cũng lập kênh Facebook, Zalo để tiếp nhận thông tin của người dân.
Ở lĩnh vực quản lý đô thị, quận đã ứng dụng ảnh viễn thám so sánh sự biến đổi của các công trình.
Để xác định công trình đó có giấy phép hay không.
Cung cấp bản vẽ các mẫu nhà để người dân lựa chọn trong quá trình làm thủ tục cấp giấy phép xây dựng.
Ở lĩnh vực an ninh trật tự.
Hơn 1.000 camera quan sát được kết nối về phường, nén dữ liệu rồi gửi về công an quận 12.
Phục vụ công tác đảm bảo an ninh trực tự.
Đây là một trong những cái nỗ lực của lãnh đạo thành phố nhằm làm sao để trong cái hoạt động mà xây dựng cái chính quyền điện tử của mình.
Được hiệu quả và hoạt động để cung cấp nhiều các dịch vụ công, các dịch vụ hành chính công.
Cho người dân và doanh nghiệp một cách thuận lợi nhất và tạo các điều kiện cho người dân và doanh nghiệp tham gia.
Vào cái quá trình cung cấp các dịch vụ.
Hành chánh công của các cơ quan quản lý nhà nước. Và ở đây cái yếu tố là công khai, minh bạch và giám sát.
Để cho người dân có cái điều kiện giám sát là một trong những cái yếu tố mà được chú trọng trong cái quá trình mà triển khai cái xây dựng này.
Đây là một trong những cái kế hoạch mà gọi là tổng thể và lâu dài của thành phố.
Qua việc đánh giá kết quả thí điểm đề án đô thị thông minh của quận 1, quận 12, sau 2 năm triển khai.
Để thành phố tiến tới kết nối đồng loạt.
Các quận huyện tuyên truyền để người dân hiểu, tham gia cùng thành phố xây dựng đô thị thông minh.
Với mục tiêu lấy người dân làm trung tâm, đẩy mạnh tính tương tác giữa người dân và chính quyền các quận huyện.
Phải hoàn thành đề án đô thị thông minh trước ngày 15 tháng 3 để thực hiện các bước theo thủ tục đầu tư công.